Các thứ là chúng tôi đây thực tế. Là.

Thiệt hại nặng nề nhất do hoàn lưu mưa lũ sau cơn bão số 3 gây ra trên địa bàn huyện.
Chương Mỹ với một người chết, hơn 30 hectare lúa hoa màu, cây ăn quả.
60 hectare thủy sản, gần 15 con gia súc gia cầm bị ngập chìm trong nước. Do đó, để giảm đến mức thấp nhất.
nhân dịp này thì địa phương xã có một chút quà nhỏ
Đê đường giao thông, dự phòng các phương án ứng phó với bão lũ, nước dâng cũng được cả người dân, chính quyền và ngành.
đón chân vui vẻ ấm áp và hạnh phúc
Những ngày cận Tết Nguyên đán này, những người.
Nông dân nơi đây vẫn phải tranh thủ thời tiết thuận lợi của mùa xuân để ra đồng.
Chút từng tấc ruộng, gieo cho xong thửa mạ cuối cùng và hoàn tất những công việc còn.
trăm năm mới thơm thơm mới sức khỏe mới
Đi phần nào những thiệt hại do lũ lụt gây ra. Sau khi mà lũ nước rút thì bà con nông dân cũng tập trung ra để dọn.
Mương máng là chuẩn bị cho vụ xuân năm 2019 cho được thuận lợi. Nhưng mà ngập là tràn.
Máng nở các thứ là phải hơi bị khó khăn. Vâng, nhưng mà bà con nông dân cũng khắc phục để.
Điều kiện để bơm nước để vào để dẫn nước.
để chung vui bên gia đình

và khi mà ở chương mỹ xảy ra lũ

Diện tích mạ rồi các cái.
do tránh được lũ nên là khi mà
Anh ơi, không biết là cái công tác xuống giống vụ đông xuân của chúng.
Ta thì đang thực hiện như thế nào rồi ạ? Về công tác sản xuất gieo cấy vụ xuân 2019 và cũng là cái năm đầu tiên xã Hoàng Văn Thụ đưa hai cái trà giống, một là trà J02 giống lúa.
Mới của Nhật áp dụng vào của huyện và của xã.
Và cái trà thứ hai là các cái trà mà đã từng sản xuất.
Do cái đáp ứng với tình hình thực tế trong công tác sản xuất nông nghiệp năm nay đối với xã Hoàng Văn Thụ, diện tích cấy.
Là lớn, 482,4 hecta, tức là nó tương đương.
nhân dân ngày xưa chọn cái địa điểm
ngôi chùa đặt trên một quả đồi cao
cho nên cái đợt lũ hai nghìn mười tám vừa rồi là

Trong thời gian vừa rồi chống.
và con nhân dân lên chùa để tránh lũ

để cùng nhau chống lại cái thiên tài

được xây dựng từ rất xa xưa
đồng hành có lẽ cùng với khi xuất hiện của ngôi làng này

Và các thành viên trong gia đình đang chạy nước rút để trả nốt hàng đặt.
Khách trước khi nghỉ Tết. Chuẩn bị đến Tết rồi mà sau cái trận lũ lụt thì là coi như là cũng nói chung là dân đây cũng gọi là sống nó cũng có nhiều.

có thể là nơi tá túc của rất nhiều người dân quanh vùng
Trẻ nhỏ dường như cũng ra ngoài nhiều hơn để tận hưởng không khí của mùa xuân.
vâng ạ nhà chùa cũng nghe các cụ kể lại là
đặc biệt chùa là cái lơi mà
Đến kinh tế của toàn xã nên là cũng cố gắng để làm sao có một cái Tết.
No đủ. Năm nay là được sự quan tâm của chính quyền của các cấp là gạo này, mì tôm này, mì chính này, muối này, nước mắm này, tiền được hỗ trợ này đợt trước.
cứ mỗi một khi mà có lũ lớn

Quà các hộ gia đình chính sách, người có công, các hộ gia đình nghèo, các hộ gia đình cô.
thế bây giờ thầy mời các phật tử vào lễ phật nhé
thầy mời các phật tử vào lễ phật nhé
thầy mời các phật tử vào lễ phật nhé
Có một con trai thì đã bị tai nạn chết. Cụ bà.
đầu xuân năm mới thì nhà chùa cũng xin chúc

Của anh em chúng cháu thì chắc là cháu thì cũng biết rồi. Cháu.
Là phó chủ tịch Ủy ban nhân dân, anh Cần đây là chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã, anh Trương đây là trưởng thôn Yên Chính.
năm mới được an khang thịnh vượng vạn sự hành thông
Trên phần trăm. Dạ, trên phần trăm. Tất cả các khẩu là dồn về đấy. Vâng.

Mừng ngày Tết trên khắp quê tôi, ngàn hoa thơm khoe sắc xinh tươi, đàn ngây thơ khoe áo mới, trẻ tung tăng vui pháo hoa. Chúc tất cả các bác, các anh, các chị sang năm mới thêm điều mới, sức khỏe mới để phục vụ cho nhà nước, phục vụ cho nhân dân. Dạ. Dạ vâng. Vâng. Mừng ngày Tết trên khắp quê tôi, người ra Trung ra Bắc vô Nam, dù đi đâu ai cũng nhớ, về chung vui bên gia đình. Giới thiệu với Thu Hằng, đây là chùa An Giao. Và khi mà ở Chương Mỹ xảy ra lũ.
Thì chùa An Giao nằm trên một mỏm đồi nên là tránh được.

Các sư tổ nhân dân ngày xưa chọn cái địa điểm ngôi chùa đặt trên quả đồi cao. Cho nên cái đợt lũ 2018 vừa rồi là.

Chùa để đoàn kết với nhau, để cùng nhau.
Chống lại cái thiên tai. Vâng ạ, vậy thầy có biết là chùa xây dựng từ những năm bao nhiêu không ạ? Cái chùa thì cũng.
Về trụ trì đồng hành cùng nhân dân được khoảng.
năm mới được an khang thịnh vượng vạn sự hành thông
Hành với nó thì chùa cũng có thể là nơi tá túc.
trên vùng rốn lũ chương mỹ hôm nào

Chùa cũng xin chúc toàn thể bà con nhân dân.
giờ đây mùa xuân đang về rộn ràng khắp nơi
Giờ đây mùa xuân đang về rộn ràng khắp nơi.
Tiết trời vào xuân thì sự cần cù yêu lao động của những người nông dân, sự chủ động tích cực chăm lo Tết cho những hộ dân nghèo của chính quyền địa phương.
trên vùng rốn lũ chương mỹ hôm nào